Hiện nay dịch tả lợn châu Phi đã bùng phát tại địa bàn phường Phú Hữu, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Để chủ động đối phó với tình hình dịch, thành phố khuyến cáo với người dân thực hiện các biện pháp an toàn sinh học.
Tiêu độc khử trùng và không tái đàn trong thời điểm này. Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Chiều ngày 11 tháng 6, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố đã chính thức công bố.
Ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên xuất hiện trên địa bàn.
Ổ dịch xuất hiện tại một cơ sở chăn nuôi nhỏ lẻ có sử dụng lượng thức ăn thừa gồm 163 con.
Ngay sau khi xét nghiệm có kết quả dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y phối hợp với Ủy ban nhân dân quận 9 đã tiến hành tiêu hủy đàn lợn.
Của hộ bà Lê Thị Ngọc Cẩm theo đúng quy định. Thì đối với.